Thưa quý vị, hiện nay giá bán lẻ xăng dầu đạt mức kỷ lục, giá xăng tăng kéo theo nỗi lo của không ít người dân.
Khi mức chi tiêu tăng, buộc nhiều người phải tính đến các phương án để cân đối tài chính, giảm bớt chi phí sinh hoạt.
Vâng, rõ ràng là tình trạng này đặc biệt đáng lo ngại trong bối cảnh mà người lao động chỉ mới quay trở lại làm việc.
Sau thời gian giãn cách vì dịch bệnh COVID-19.
Buôn bán rau củ, lãi lời vốn chẳng bao nhiêu.
Nay xăng dầu tăng giá, cước phí vận chuyển mất nhiều hơn. Thế nên số tiền lãi sau mỗi buổi bán hàng của tiểu thương này ngày càng ít đi. Ảnh hưởng đến nhiều chứ, bởi vì là chị đi.

Khó khăn này có lẽ là của chung với rất nhiều người lao động. Gia đình chị Diệu tại Cầu Giấy, Hà Nội vốn thường sử dụng ô tô để di chuyển mỗi khi đi làm.
Thế nhưng thời gian gần đây, chị chuyển hẳn sang đi xe máy. Tất cả vì giá xăng quá cao.
Mua cái gì cũng trả lời là xăng tăng thì tất cả mặt hàng đều tăng.
Cho nên là trong cái việc chi tiêu trong gia đình thật sự là nếu như đến mức như thế này thì khó khăn lại càng chồng chất khó khăn.
ngày trước nếu mà hai vợ chồng đi mua xăng thì tất cả mặt hàng đều tăng
Đi làm thì thường thường là chỉ đi mỗi người một nơi một xe thôi.
Nhưng mà tranh thủ bây giờ đi làm thì thôi, ô tô thì đi ít thôi.
Xăng tăng, học phí tăng, sách giáo khoa cũng tăng gấp 3 lần so với năm học cũ.
Trong khi thu nhập thì lại chẳng nở ra.
Có quá nhiều gánh nặng đang đè lên vai người lao động.